Trong dự thảo báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Một trong những giải pháp hướng tới mục tiêu hoàn thiện toàn diện, đồng bộ thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa là cần xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ, nâng cao hiệu quả hội nhập kinh tế quốc tế.
Những năm qua, Việt Nam chủ động tham gia những hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Đã đánh dấu giai đoạn chuyển mình mạnh mẽ của tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Tuy nhiên, các FTA thế hệ mới cũng đang đặt ra cho chúng ta không ít thách thức.
Năm 2018, Việt Nam cùng 10 quốc gia ký kết Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Một thị trường gần 500 triệu dân, chiếm 14,4 thương mại toàn cầu.
Tháng 8 vừa qua, EVFTA chính thức có hiệu lực, từ đó kết nối thị trường các nước EU và Vương quốc Anh.
Với hơn 500 triệu dân.
1/4 GDP toàn cầu. Các hiệp định tự do thế hệ mới này đã đánh dấu giai đoạn chuyển mình mạnh mẽ của Việt Nam.
Trong tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Cái thách thức cho cái doanh nghiệp của chúng ta, nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa. Rồi thì chúng ta đặt ra không phải chỉ là đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa không, chúng ta đặt ra những vấn đề rất lớn là làm như thế nào để chính phủ và cả chính quyền tại địa phương hỗ trợ và đồng hành được với doanh nghiệp nhỏ và vừa trong cái quá trình thực thi đó. Các FTA thế hệ mới mở ra nhiều cơ hội đối với một nền kinh tế đang phát triển như Việt Nam.
Đa dạng hóa quan hệ kinh tế thương mại, đa dạng hóa thị trường xuất nhập khẩu.
Tránh phụ thuộc quá mức vào một khu vực cụ thể, giúp nền kinh tế ứng phó tốt hơn với các biến động bên ngoài.
Tuy nhiên, đi kèm với cơ hội là không ít thách thức.
Bước đầu chúng ta tiệm cận cái khó khăn, nhưng mà chúng ta muốn phát triển thì chúng ta phải tiếp cận đó.
Không chức thì sao? Hai cái thì nó có cái sức ép đối với doanh nghiệp là.
Ông cần phải thay đổi, tư duy thay đổi, công nghệ thay đổi, quản trị điều hành thay đổi thì mới đáp ứng được.
Hạn chế cơ bản nhất đấy là do cái quy mô của doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nên chúng ta bị hạn chế rất nhiều trong cái điều kiện về tiếp cận với tín dụng.
Chúng ta bị hạn chế rất nhiều về trong cái trình độ quản trị doanh nghiệp.
Chúng ta bị hạn chế rất nhiều trong cái trình độ của nguồn nhân lực.
Cũng như là nhất là những cái cơ hội của tiếp cận thị trường.
Nói đơn giản một cái thực tế như thế này là chúng ta thấy doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thường lúng túng và bị động trong các cái tìm hiểu và nắm bắt các cái cơ hội.
Từ trong các khuôn khổ hội nhập, chứ chưa nói đến các cái vấn đề lớn khác.
Các FTA thế hệ mới là nội dung mới trong hội nhập kinh tế quốc tế.
Đòi hỏi các chủ trương và giải pháp đồng bộ để một mặt tận dụng được cơ hội.
Nhưng mặt khác cũng xử lý tốt các thách thức đặt ra với nền kinh tế.
Tham gia các FTA thế hệ mới thể hiện mạnh mẽ chủ trương chủ động hội nhập quốc tế của Đảng.
Nhà nước ta khẳng định và nâng cao vai trò, vị thế địa.
các fta thế hệ mới là nội dung mới của đảng nhà nước ta khẳng định và nâng cao vai trò